Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay ngày 26 tháng 1 sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng công bố danh sách các đồng chí trúng cử Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Công an tỉnh Gia Lai bắt giữ giám đốc công ty Tùng Phát trốn thuế hơn 6 tỷ đồng.
Tết Nguyên đán Bính Thân đang đến rất gần, thị trường đào quất đã sẵn sàng phục vụ Tết.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chiều nay ngày 26 tháng 1 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội.
Đại hội 12 của Đảng đã nghe ban kiểm phiếu báo cáo kết quả bầu cử.
Và công bố danh sách các đồng chí trúng cử vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Trước đó vào buổi sáng, đại biểu nhận danh sách bầu cử chính thức tại đoàn.
Và ghi phiếu bầu cử Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 tại đoàn.
Sau đó tại hội trường, các đại biểu tiến hành bỏ phiếu bầu cử Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Gồm 180 ủy viên chính thức và 20 ủy viên dự khuyết.
Ban kiểm phiếu tiến hành kiểm phiếu bầu cử Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Trong buổi chiều, đoàn chủ tịch đọc báo cáo giải trình, tiếp thu ý kiến của đại biểu.
Với các văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Ban kiểm phiếu báo cáo kết quả bầu cử, công bố danh sách các đồng chí trúng cử vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Danh sách các đồng chí trúng cử vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ủy viên Trung ương chính thức 180 đồng chí.
Nguyễn Hoàng Anh.
Chu Ngọc Anh.
Nguyễn Thúy Anh.
Trần Tuấn Anh.
5. Nguyễn Xuân Anh.
Hà Ban.
Nguyễn Hòa Bình.
8. Trương Hòa Bình.
Dương Thanh Bình.
Nguyễn Thanh Bình.

mười hai nguyễn văn bình
mười ba tất thành cang
mười bốn bùi minh châu
Lê Chiêm.
Hà Ngọc Chiến.
mười bảy nguyễn nhân chiến
mười tám đỗ văn chiến

Hoàng Xuân Chiến.
hai mươi một phạm minh chính
hai mươi hai mai văn chính

24. Lê Viết Chữ. 25.

hai mươi sáu lương cường

28 Trần Quốc Cường.
hai mươi chín bùi văn cường
Phan Việt Cường.

ba mươi sáu đào ngọc dung

38 Trịnh Đình Dũng.
ba mươi chín đình tiến dũng
Mai Tiến Dũng.
41 Trần Chí Dũng.

bốn mươi bốn lê xuân duy

bốn mươi tám nguyễn khắc định

Phan Văn Giang.
51 Nguyễn Văn Giàu.

Nguyễn Thị Thu Hà.
năm mươi năm nguyễn đức hải
56 Nguyễn Thanh Hải.

năm mươi tám bùi văn hải
Ngô Thị Thanh Hằng.
Nguyễn Mạnh Hiển.
sáu mươi một phùng quốc hiển
Bùi Thị Minh Hoài.
sáu mươi ba lê minh hoan

sáu mươi bảy lữ văn hùng
sáu mươi tám nguyễn văn hùng
sáu mươi chín nguyễn văn hùng
Đinh Thế Huynh, 71.
bảy mươi một lê minh hương
bảy mươi hai thuận hữu
bảy mươi ba lê minh khái
bảy mươi bốn nguyễn đình khang

Hoàng Thị Thúy Lan.

Chẩu Văn Lâm. 81.

tám mươi hai ngô xuân lịch
tám mươi ba nguyễn hồng lĩnh
tám mươi bốn lê thành long

90 Trương Thị Mai. 91.

92 Trần Thanh Mẫn.

Trần Bình Minh.
95 Châu Văn Minh.

chín mươi bảy giàng páo mỹ
Phạm Hoài Nam.
Nguyễn Phương Nam.
một trăm linh bùi văn nam
một trăm linh một trần văn nam

106 Trương Quang Nghĩa.

một trăm mười tám trần quang phương
119 Trần Đại Quang.
một trăm hai mươi hoàng đăng quang

122 Trần Lưu Quang.
một trăm hai mươi ba trần đại quang

125 Phạm Văn Rạnh.
126 Trần Văn Rón.

128 Phan Văn Sáu. 129.

130 Bùi Thanh Sơn. 131.

132 Trần Văn Sơn.
133 Thảo Xuân Sùng.

một trăm ba mươi năm lê vĩnh tân

139 Trần Sĩ Thanh.

164 Mai Trực.

Tú, 167 Trương Minh Tuấn.

4 Triệu Tài Vinh.

một trăm bảy mươi tám lê quý vương

một trăm tám mươi võ thị anh xuân

Ủy viên Trung ương dự khuyết.
Đồng chí.
Nguyễn Hữu Đông.
Ngô Đông Hải.
Nguyễn Văn Hiếu.
Đoàn Minh Huấn. 5.
Y Thanh Hà Niê Giam.
Đặng Quốc Khánh.
Đào Hồng Lan.
Lâm Văn Mẫn. 9.
Hồ Văn Niên.
Nguyễn Hải Ninh.
mười một lê quốc phong
Châu Thị Mỹ Phương.

mười bốn thái thanh quý

mười sáu vũ đại thắng
mười bảy nguyễn văn thắng
Nguyễn Khắc Toàn.
mười chín lê quang tùng
Bùi Thị Quỳnh Vân.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2015, triển khai chương trình công tác năm 2016.
Trong năm vừa qua, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Đã thực hiện tốt các mục tiêu, nhiệm vụ mà chương trình công tác năm 2015 đề ra.
trong đó đã thực hiện tốt công tác năm hai nghìn mười năm
Công tác tuyên truyền đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Công tác chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời tổ chức các chương trình tuyên truyền sâu đậm các hoạt động kỷ niệm.
Sự kiện chính trị, văn hóa lớn của đất nước.
Truyền hình Công an Nhân dân đã thu hút đông đảo người xem.
Nhiều chương trình, tác phẩm có chất lượng tốt, đoạt giải cao trong các cuộc thi về báo chí.
Truyền hình, được lãnh đạo các cấp và nhân dân khen ngợi.
Tiếp tục phát huy những thành tựu đã đạt được trong năm 2016.
Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân sẽ nghiên cứu.
Đổi mới hình thức, nâng cao chất lượng, tăng sự hấp dẫn của các bản tin thời sự.
Các chương trình, tác phẩm phát thanh, truyền hình, điện ảnh.
Trong đó sẽ xây dựng kịch bản và tổ chức sản xuất một số chương trình mới, triển khai phát sóng kênh ANTV.
TV theo chuẩn HD, tăng cường đoàn kết, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các cuộc vận động, các phong trào thi đua do cấp trên phát động.
Trước mắt là tập trung tuyên truyền Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp và bầu cử Quốc hội khóa 14.
Tại hội nghị, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân và Đảng ủy Trung tâm Phát thanh.
Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân đã trao bằng khen cho các cá nhân tập thể.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2015.
Thưa quý vị, nhằm tiến tới kỷ niệm 55 năm ngày thành lập lực lượng an ninh Lào.
Ngày năm tháng 4 năm 1961, ngày năm tháng 4 năm 2000.
Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã triển khai biên soạn cuốn Kỷ yếu lịch sử học viên Công an Lào tại trường 1275 ở Việt Nam.
Nhằm chủ yếu dựng lại bức tranh lịch sử về hoạt động.
của học viên công an lào tại trường một nghìn hai trăm bảy mươi năm giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi sáu một nghìn chín trăm chín mươi một
Hội thảo bàn về đề cương chi tiết cuốn kỷ yếu đã được tổ chức tại Đà Nẵng vào sáng nay.
Qua thảo luận, đoàn đại biểu của Viện Lịch sử Công an, Bộ Công an, nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và đoàn đại biểu Cục Nghiên cứu Khoa học và Lịch sử Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đều nhất trí với đề cương lần thứ nhất gồm 300 trang.
Nội dung đề cương phản ánh những vấn đề cơ bản.
Về sự ra đời tổ chức của trường 1275, về hoạt động của học viên Lào, công an Lào.
Và hoạt động giảng dạy quản lý của trường 1275 từ giai đoạn 1976 đến giai đoạn 1991.
Tại hội thảo, các ý kiến cũng đưa ra một số vấn đề cần bổ sung.
Chỉnh sửa để hoàn thành đề cương chi tiết cuốn kỷ yếu trong thời gian sớm nhất.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đơn Dương, Lâm Đồng phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp, thực nghiệm điều tra đối với đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Trước đó, qua công tác điều tra truy xét, công an huyện Đơn Dương, Lâm Đồng đã bắt Huỳnh Văn Toán.
Có hộ khẩu thường trú ở Tư Nghĩa, Quảng Ngãi, là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp.
Chỉ riêng tại huyện Đơn Dương, Toán đã thực hiện trót lọt 10 vụ đột nhập nhà dân.
Với tổng trị giá gây thiệt hại khoảng 80 triệu đồng. Ngoài ra.
Toán còn thực hiện 5 vụ đột nhập nhà dân ở huyện Đức Trọng, 3 vụ ở thành phố Đà Lạt và 2 vụ ở Quảng Ngãi.
Với tổng tài sản hơn 100 triệu đồng.
Từ lời khai của Toán, công an huyện Đơn Dương đã thu hồi được hai xe mô tô.
Ba laptop, ba máy tính bảng, bốn điện thoại di động.
Hiện công an huyện Đơn Dương đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Công an tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam bà Lưu Thị Thanh Tùng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại một thành viên Tùng Phát.
Có địa chỉ tại số 131 đường Hai Bà Trưng, thành phố Pleiku, Gia Lai.
Để điều tra về hành vi trốn thuế.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, trong quá trình kinh doanh.
Công ty Tùng Phát có nhiều sai phạm nhằm mục đích trốn thuế.
Sau khi thông qua quyết định khám xét nơi ở của bà Tùng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một số tài liệu liên quan đến hoạt động kinh doanh của công ty.
Tại thời điểm kiểm tra, kế toán của công ty vắng mặt.
Bà Tùng không xuất trình được chứng từ, sổ kê khai hàng hóa hợp pháp.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại một thành viên Tùng Phát.
Hoạt động kinh doanh từ năm 2007.
Chuyên mua bán các mặt hàng bánh kẹo, hàng hóa nông sản tại Gia Lai với số lượng lớn.
Theo điều tra ban đầu, số tiền trốn thuế của công ty Tùng Phát khoảng 6 tỷ đồng.
Sau nhiều ngày xét xử và nghị án, ngày hôm nay 26 tháng 1.
Tòa nhân dân tỉnh Nghệ An đã tuyên phạt đối tượng Trần Lê Đức.
Trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Với 7 đối tượng liên quan về hành vi lừa dối khách hàng.
Và truy cập bất hợp pháp vào thiết bị số của người khác.
Trước đó, Công an Nghệ An đã phát hiện bắt quả tang hàng chục trạm kinh doanh xăng dầu.
Sử dụng chip điện tử giả để lừa dối bớt xén của khách hàng.
Bình quân cứ 100 lít xăng dầu bán ra, các khách hàng bị móc túi từ 4 đến 11 lít.
Đối tượng sản xuất IC điện tử là Trần Lê Đức.
Đức đã bán hàng chục chiếc IC cho Nguyễn Sơn Hải.
Sinh năm 1973, trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Là giám đốc công ty cổ phần thiết bị xây lắp xăng dầu Trường Hải.
Từ đó Hải cấu kết và bán lại cho nhiều đối tượng khác.
Để lắp vào nhiều cây xăng để ăn bớt của khách hàng, thu lợi bất chính.
Tại phiên tòa, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Xét các tình tiết, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Trần Lê Đức 24 tháng tù, phạt 30 triệu đồng.
Về tội truy cập bất hợp pháp vào thiết bị số của người khác.
Nguyễn Sơn Hải 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Phạt 40 triệu về tội truy cập bất hợp pháp vào thiết bị số của người khác.
Đối tượng còn lại, mỗi đối tượng từ 7 tháng đến 18 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội truy cập bất hợp pháp vào thiết bị số của người khác.
Và tội lừa dối khách hàng.
Bản tin tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, để hạn chế ngăn ngừa những vụ tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Khi người tham gia giao thông đi trên những đoạn đường có băng tuyết.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo việc lắp các biển báo tạm thời để cảnh báo người tham gia giao thông.
Ban hành hướng dẫn tạm thời về đảm bảo giao thông trong điều kiện mặt đường có băng tuyết.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố khẩn trương tiến hành kiểm tra.
Rà soát điều kiện an toàn giao thông các tuyến đường bộ.
Lắp các biển cảnh báo giảm tốc độ, cảnh báo đoạn đường có băng tuyết trơn trượt.
Bố trí lực lượng và phương tiện để xử lý băng tuyết trên mặt đường.
Hướng dẫn nhắc nhở người điều khiển phương tiện duy trì khoảng cách an toàn, bật đèn chiếu sáng.
Ban hành hướng dẫn tạm thời về bảo đảm giao thông trong điều kiện mặt đường có băng tuyết.
Các quy tắc tham gia giao thông an toàn trong điều kiện có tuyết rơi hoặc mặt đường có băng tuyết phủ.
Các nguyên tắc bảo đảm an toàn kỹ thuật phương tiện khi tham gia giao thông.
Trong điều kiện khí hậu lạnh, mặt đường có băng tuyết phủ.
Công an các tỉnh, thành phố tăng cường lực lượng phối hợp với thanh tra giao thông vận tải.
Bố trí ứng trực trên các tuyến giao thông trọng điểm, các đoạn tuyến có địa hình phức tạp.
Độ dốc lớn trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, mưa tuyết, mặt đường có băng tuyết phủ.
Các cơ quan báo chí đẩy mạnh tuyên truyền cảnh báo các nguy cơ mất an toàn giao thông.
Phổ biến tới người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ các quy tắc tham gia giao thông an toàn.
Trong điều kiện có tuyết rơi hoặc mặt đường có băng tuyết phủ.
Tuyên truyền vận động người dân hạn chế tham gia giao thông trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt cực đoan.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày thứ 5 trong chuỗi đợt lạnh kỷ lục trong vòng 20 năm qua.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, nhiệt độ vẫn xuống thấp, cộng với tình trạng mưa giá đã ảnh hưởng mạnh.
Đến nhiều vùng rau tại khu vực ngoại thành. Ghi nhận tại.
Chợ dân sinh cho thấy giá rau đã bắt đầu tăng, trong khi tại các vùng trồng rau đã cho thấy những thiệt hại ban đầu.
Nếu tình trạng lạnh giá còn kéo dài, vụ rau đông xuân của người dân chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng đáng kể.
Đặc biệt khi chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán, thời điểm nhu cầu tiêu dùng tăng mạnh.
Hợp tác xã rau Văn Đức, một trong những vựa rau lớn nhất khu vực ngoại thành Hà Nội.
Ngày thứ 5 trong đợt rét kỷ lục.
Trong khi những cây rau trưởng thành.
Đã được người dân thu hoạch vội vã.
Thì những cây con lại đang có khả năng chết dần vì không thể chống chọi lại cái rét kỷ lục.
Căng bạt kín bốn bề.
Nhưng nông dân tại đây tỏ ra khá bi quan với tình hình thu hoạch rau trong vụ này.
Cái vụ rau này thì tôi cho là bây giờ thời tiết đang rất khắc nghiệt, mà nhất là cái khu vực Trung Quốc rồi là ở Mẫu Sơn rồi Sa Pa tầm này là tuyết. Tôi 40 năm nay tôi chưa thấy một cái tuyết nào nó phủ này. Khi mà mưa vừa mưa như này, vừa khi nắng lên là vùng rau là sẽ thui nhũi hết.
Cả hợp tác xã có khoảng 250 hecta rau, cung cấp chủ yếu vào nội thành Hà Nội.
Nếu thời tiết thuận lợi, những cây rau con này đáng lẽ sẽ cho thu hoạch dần từ đây đến Tết.
Nhưng với tình trạng giá rét hiện nay, không ai dám chắc chúng có thể đủ lớn để thu hoạch hay không.
Giá rau bán ra vì thế đã tăng nhanh chóng.
Từ mức từ 2 đến 5.000 đồng một kg rau cải đầu vụ, giờ tăng lên 10.000 đồng một kg.
Và chắc chắn sẽ còn tăng từ đây đến Tết.
Phần do chi phí vận chuyển tăng khi trời trở rét, phần do biến động nguồn cung.
Giờ rét như thế này thì cây rau nó còng lại, thì phục vụ Tết thì nó sẽ có phần gọi là tăng lên.
Rất là ảnh hưởng đến rau vì thời tiết lạnh như này cây rau con là không phát triển được.
Mà cây rau đã có kế hoạch để phục vụ cho Tết thì lại không phát triển kịp để mà thu hoạch, như vậy là phục vụ cho Tết.
Ghi nhận tại các chợ nội.
Thành càng củng cố thực tế này khi giá tất cả các loại rau đều tăng gấp đôi so với mấy ngày trước đây.
Thậm chí nhiều loại rau như rau muống, rau cải còn không có mà bán do bị dập nát và hư hại quá nhiều.
Quá đắt luôn, mà nó tăng gấp đôi, có cái thì gấp rưỡi, còn đa số là gấp đôi.
Mà rau gì cũng đắt, không có rau gì mà rau muống thì hỏng hết, rau muống bị gió bắc nó táp.
Nó cháy đầu lá.
Cho nên là không thu hoạch được rau muống, đâm ra cái lượng rau nó hụt.
Còn các cái dạng rau cải thì nó phải nước mưa thế này nó dập, cho nên là nó đắt, mà hơn nữa là nó rét thì nó lại chậm lên.
Bình thường thì tôi mua 20.000 cả hai bữa rau của nhà tôi thì bây giờ tôi phải mua 30.000.
Giá cả thường thì là rau ấy, đặc biệt là những ngày rét này thì có tăng hơn ngày thường.
Bởi vì là thời tiết mưa rét thế này thì rau nó lên chậm.
Không chỉ vùng ngoại thành Hà Nội mà tại các vựa rau khác ở khu vực Bắc Bộ cũng cho thấy tình trạng chung.
Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tình hình giá rét có thể kéo dài đến hết tháng 1.
Và tiếp tục lập lại 1 đến 2 đợt nữa trong tháng 2 tới. Đây cũng là cao điểm thu hoạch rau của vụ đông xuân.
Khả năng rau xấu, dập nát do ảnh hưởng của mưa, lạnh và thậm chí là tuyết là rất lớn.
Do vậy nông dân nên chủ động các biện pháp tránh rét cho rau.
Tuy nhiên, nhận định chung cho thấy xu hướng khan hiếm nguồn cung rau trong dịp Tết là hiện hữu.
Những ngày gần đây, thời tiết khu vực phía Nam chuyển lạnh vào ban đêm.
Nhiệt độ trong ngày có khi chênh lệch lên đến hơn 10 độ C.
Khiến số bệnh nhi tại thành phố Hồ Chí Minh phải nhập viện ngày càng tăng do mắc các bệnh về đường hô hấp.
Tại khoa hô hấp Bệnh viện Nhi Đồng 1, ngay trong sáng ngày 26 tháng 1 đã có 239 bệnh nhi nằm điều trị.
Trong đó có đến 114 trẻ bị viêm phổi, 85 trẻ bị viêm tiểu phế quản.
Đây là hai căn bệnh nguy hiểm mà trẻ dễ gặp phải khi mắc các bệnh về đường hô hấp.
Tương tự, tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, số lượng bệnh nhi nhập viện liên quan đến đường hô hấp cũng đang dục dịch tăng cao.
Trong điều kiện thời tiết ở khu vực phía Nam vẫn còn diễn biến lạnh trong những ngày tới.
Các bác sĩ lưu ý các bậc phụ huynh đề phòng virus hợp bào hô hấp, tên tiếng Anh viết tắt là RSV.
Loại virus này có triệu chứng như cảm cúm thông thường, nếu tấn công ở người lớn chỉ cảm ho thông thường.
Nhưng nếu vào trẻ nhỏ sẽ gây ra viêm tiểu phế quản và viêm phổi, rất nguy hiểm cho trẻ em.
Ngoài ra, phụ huynh cũng cần lưu ý đề phòng cho trẻ tránh các bệnh hô hấp như hen suyễn và viêm thanh quản.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng 2 tuần nữa là tới Tết Nguyên đán.
Mặc dù với điều kiện thời tiết vô cùng khắc nghiệt như năm nay, nhưng với công nghệ kỹ thuật mới thì trong thời điểm này.
Tại làng đào Nhật Tân, quất Tứ Liên đã chuẩn bị sẵn sàng để cung ứng cho thị trường những cây đào, cây quất chất lượng cao để đón xuân Bính Thân.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tết Nguyên đán Bính Thân đang đến rất gần. Đối với người trồng đào tại phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Với thời tiết diễn biến bất thường, nhiệt độ cao kéo dài.
Rồi lại đến không khí lạnh cường độ cao.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến vườn đào của các hộ dân.
Nhưng được tiếp cận những khoa học kỹ thuật mới.
Những người làm đào ở làng Nhật Tân đã cho ra những cây chất lượng cao nhất phục vụ Tết.
Cùng với sự phát triển của đất nước.
Về giá cả thì nói mang tính chất hàng năm thì cây đào nó cũng thay đổi.
Nhưng mà nó có sự lên xuống theo cái nền kinh tế của đất nước một tí.
Nhưng mà thực ra cây đào là nó cũng không ảnh hưởng tác động nhiều.
Nó có thể thay đổi từ 10 đến 20%.
Cùng với làng đào Nhật Tân.
Làng quất Tứ Liên cũng đang hối hả để chuẩn bị Tết.
Người dân phường Tứ Liên đang say sưa chăm chút bên những vườn quất.
Và mong đợi một mùa bội thu trong dịp Tết Bính Thân này.
So với năm ngoái và năm nay thì nó cũng có một chút biến động.
Cái nhiều cái nguyên nhân khách quan có thể là do cái thu nhập.
Và có cái cuối năm của những người chơi thì có những người người ta vẫn chơi.
Như năm ngoái ổn định, người ta không nghĩ vấn đề giá cả bao nhiêu.
Nhưng cũng đa phần người ta cũng phải tính toán.
Cho nên cái việc chơi nó cũng có ảnh hưởng đến cái người trồng của chúng tôi.
Thì là cái giá cả theo tôi nghĩ là nó cũng có thể ảnh hưởng.
Tức là có thể thấp hơn so với năm ngoái.
Người dân Tứ Liên cho biết quất năm nay đẹp hơn năm ngoái.
Năm ngoái, một số vườn quất phải nhổ bỏ hàng loạt cây do bị thối rễ.
Không chỉ có quất truyền thống, khoảng 3 năm trở lại đây.
Người dân làng quất Tứ Liên trồng những chậu quất cảnh bonsai.
Giá cả dao động từ vài trăm cho đến vài triệu.
Người mua cũng khá cẩn thận vì sợ không bảo quản được thế quất từ lúc này.
Nên đa số chọn phương án đặt cọc các cây quất mình chọn.
Và nhu cầu của khách hàng mấy năm nay thì mua muộn hơn những năm trước.
Bởi vì cách đây khoảng 5 năm về trước nó cũng do thời tiết.
Quất chín xong nó bị vỡ.
Nhưng mà cho đến bây giờ 5 năm ở đây.
Thời tiết thì quất nó không bị vỡ.

Khách hàng cũng rút kinh nghiệm là mua gần hơn để đảm bảo cây cho mình sử dụng được bền hơn.
Hiện nay hầu hết các vườn quất đã chín vàng.
Vườn đào đua nhau khoe sắc thắm.
Tại vườn quất ở làng Tứ Liên.
Vườn đào Nhật Tân đã sẵn sàng cho một vụ mùa bội thu.
Không chỉ khẩn trương bung hàng hot hút khách.
Các vườn cảnh cũng phải gấp rút chăm sóc quất, đào để quả không chín và hoa không nở sớm.